Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản trả lời cử tri huyện Hoài Đức về việc tiếp tục xử lý các vi phạm của công trình xây dựng 8B Lê Trực.
Trong đó đáng chú ý là việc tháo rỡ các vi phạm sẽ phải hoàn tất trong năm nay.
Cụ thể, đối với công tác tháo dỡ giai đoạn 2, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết trong giai đoạn chờ Bộ Xây dựng cho ý kiến và phối hợp hướng dẫn xử lý.
Ủy ban nhân dân quận Ba Đình sẽ tiếp tục chủ động lựa chọn đơn vị tư vấn, đơn vị tháo dỡ.
Trường hợp cần thiết sẽ đăng tải công bố công khai thông tin để mời đơn vị tư vấn có đủ năng lực lập phương án phá rỡ theo quy định.
Ứng tiền từ ngân sách quận để triển khai thực hiện, đồng thời yêu cầu nhà đầu tư phải thanh toán, nộp đủ số tiền tháo dỡ đã ứng trước.
Dự kiến tiến độ hoàn thành trong năm 2019. Về lịch sử xử lý vi phạm tại tòa nhà này.
Riêng Thủ tướng Chính phủ đã 3 lần có văn bản về việc xử lý sai phạm từ năm 2015 đến năm 2017.
Thực hiện các chỉ đạo này, các cơ quan chức năng của Hà Nội có vào cuộc nhưng tiến độ rất chậm.